Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ ba ngày 21 tháng 3, và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ ở Hòa Bình chỉ đạo thuộc cấp giả mạo chữ ký, chữ viết, ghi khống nội dung vào tài liệu để hoàn thiện hồ sơ thủ tục.
Công an tỉnh Hòa Bình đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Viết Tuấn, giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ, trường Cao đẳng Nghề Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cùng tội danh trên, cơ quan tố tụng khởi tố ông Đỗ Hồng Quân, tổ trưởng giáo viên dạy lý thuyết và ông Nguyễn Ngọc Khuyên, tổ trưởng giáo viên thực hành thuộc trung tâm này.
Theo tài liệu điều tra, giám đốc trung tâm đã cho phép tuyển người có đủ điều kiện để tập huấn và ký hợp đồng làm giáo viên đào tạo sát hạch lái xe.
Tuy nhiên, nhiều giáo viên ký hợp đồng nhưng không trực tiếp giảng dạy mà chỉ đứng tên trên hồ sơ tài liệu.
Để hợp thức hóa hồ sơ, lãnh đạo trung tâm được cho là đã chỉ đạo cấp dưới giả mạo chữ ký, thông tin để ghi khống nội dung và một số tài liệu liên quan đến công tác đào tạo, sát hạch.
Vụ án đang được công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng đang vận chuyển trái phép 36 kg pháo nổ thì bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 20 tháng 3, lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tại xóm Cô 10 thuộc xã Quang Hán đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Phùng Văn Hùng và Nông Văn Báo cùng chú tại xóm Cô Tò A, xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh đang có hành vi vận chuyển trái phép 18 hộp và 8 băng hàng cấm.
Có tổng trọng lượng 36 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận đây là pháo nổ mua từ bên Trung Quốc về.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý hai đối tượng trên theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phối hợp bắt quả tang một người phụ nữ sử dụng xe mô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu các loại trên tuyến quốc lộ 90.
Trước đó, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn phường Bình Đức, thành phố.
Khi đến quốc lộ 91, đoạn thuộc tổ 15, khóm Bình Đức 5, tổ công tác phát hiện Nguyễn Thị Bút, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Điều khiển xe mô tô phía sau chở hai giỏ sách có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hai giỏ sách có chứa 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tổ công tác lập biên bản, tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Lấy ở trong giỏ nó từng cây cây.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh việc phòng chống, xử lý tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Trà Khúc.
Tuy nhiên, do đây là lĩnh vực đem lại lợi nhuận cao nên các đối tượng vi phạm có nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả tình trạng này, lực lượng công an Quảng Ngãi đã trắng đêm tổ chức truy quét các phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Trà Khúc.
Thời gian qua, khi giá cát thị trường nóng lên từng ngày thì tình trạng khai thác cát sỏi trái phép trên địa sông Trà Khúc vẫn còn diễn biến phức tạp, gây ô nhiễm môi trường, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Chỉ trong vòng hơn một tháng qua, Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện xử lý 36 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán vận chuyển khoáng sản cát không có nguồn gốc từ sông Trà Khúc thuộc huyện Sơn Tịnh.
Qua đó tạm giữ 14 xe máy đào, 17 xe ô tô và hàng trăm mét khối cát.
Tuy là biết là chở cát như thế này là vi phạm pháp luật, nhưng mà vì nhu cầu để cho đáp ứng cho người dân xây dựng nên mà giờ khon cót quá rồi không phải đi vô lấy, chứ biết là pháp luật nó cấm, nghiêm cấm, nhưng mà bây giờ mỏ miết mà không làm được.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng đêm tối và rạng sáng để khai thác trái phép.
Tinh vi hơn, nhằm tránh lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi quy luật, thời gian, địa bàn hoạt động.
Đặc biệt, các đối tượng cử người cảnh giới từ xa.
Tránh sự phát hiện, kiểm tra bắt giữ của lực lượng chức năng.
Nhất là các cái tình hình khai thác cát vào ban đêm, các đối tượng lợi dụng lén lút để hoạt động và vận chuyển mua bán, làm cho tình hình diễn biến ngày càng phức tạp.
Nên là trong thời gian qua, lực lượng đã huy động rất nhiều các lực lượng liên quan để triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nên nhờ đó mà trong tình hình chuyển biến tôi đã có trên địa bàn huyện nó có giảm.
Việc khai thác cát trái phép dẫn đến nhiều diện tích đất sản xuất của người dân bị nước lũ sông Trà Khúc tàn phá, khiến nhiều đồng ruộng bị thu nhỏ lại.
Đây cũng là nguyên nhân xảy ra tình trạng sạt lở bờ sông ở huyện Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, nhiều đường dây buôn bán giấy tờ giả đã bị lực lượng công an triệt phá.
Nhưng có cầu, ắt có cung.
Từ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, giấy khám sức khỏe giả.
Đến các loại bằng đại học giả được các đối tượng ngang nhiên quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Nhưng phóng sự sau đây sẽ đề cập đến một loại giấy tờ giả khác được các đối tượng quảng cáo là giống y như thật mà ít người nhớ tới, giấy khám thai giả.
Phóng sự được nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân thực hiện và đã giành được giải vàng tại Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 được tổ chức tại Hải Phòng.

phóng su sáng sẽ d mansfort triển sát xuất khá sinh văn mảnh có đồng chí tiêu tham quan sức cấp stacked chế độ hành hoặc sieg thô cho cao tài năng cao cơ sở bầu thư hoặc dân cancelled
Qua lời kể của các nhân vật trên, có thể thấy việc làm giả giấy khám thai diễn ra công khai.
Và việc mua bán loại giấy tờ này rất đơn giản.
Làm giấy siêu âm thai giả, thai yếu, dọa sẩy, xét nghiệm theo yêu cầu, lấy ngay.
Cam kết giống y hệt các phòng khám, bệnh viện trên toàn quốc.
Các loại giấy siêu âm giả với giá từ vài trăm đến vài triệu đồng.
Công khai số điện thoại nhưng chỉ nhận giao dịch bằng hình thức nhắn tin qua Zalo.
Trong vai một phụ nữ có nhu cầu làm giấy siêu âm xác nhận có thai.
Phóng viên ANTV liên hệ với người phụ nữ tên Thảo.
Chúng tôi nhanh chóng nhận được giấy siêu âm giả của phòng khám 125 Thái Thịnh.
Với chi phí hơn 1 triệu đồng.
Phóng viên chúng tôi đã mua được phiếu siêu âm thai 3D tại.

Vậy thì phiếu siêu âm này tính xác thực như thế nào?
Ngay bây giờ thì chúng tôi đã có mặt tại địa chỉ của phòng khám để xác minh.
Giả hoàn toàn.
Bởi vì nếu như ở Thái Thịnh chúng tôi á.
Thì những cái bệnh án mà 3D, đây là một cái siêu âm thai 3D.
Thì siêu âm thai 3D thì không có cái ảnh màu như thế này.
Mà chỉ có cái ảnh đen trắng thôi.
Vâng, sang vâng.
Không chỉ dừng lại ở việc làm giả giấy tờ của các phòng khám tư.
Đối tượng này còn khẳng định có thể làm giả giấy tờ của nhiều bệnh viện công.
Với lời hứa, cam kết như thật vì mua phôi từ bệnh viện.
Tiếp tục muốn làm giấy kết quả thai yếu có xác nhận của bệnh viện nhà nước.
Sau khi chuyển tiền cho nhóm đối tượng.
Chúng tôi nhanh chóng nhận được giấy siêu âm thai.
Và kết quả chẩn đoán của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Nếu như không phải là người làm việc ở trong bệnh viện thì nếu nhìn cái tờ giấy này thì chắc chắn là sẽ tin ngay.
Các cái chỉ số thông số thì trông có vẻ rất là rõ ràng và đầy đủ.
Hình ảnh thì phải nói là nếu như.
Quan sát một hình ảnh đủ tiêu chuẩn một cái thai nhỏ thì như thế này.
Là rất là đẹp, không hề có cái gì gọi là sai.
Vậy là chỉ bằng một vài thông tin do người mua cung cấp.
Nhóm đối tượng này đã có thể cho ra những tờ kết quả siêu âm thai.
Mà để đánh giá thật giả.
Cần phải những người chuyên môn mới thực hiện được.
Trong khi đó, mọi giao dịch đều thực hiện online nên việc xác minh danh tính.
Của những đối tượng trong đường dây làm giả này.
Rất khó khăn.
Hầu hết việc làm giả giấy khám thai.
Là để phục vụ mục đích lừa đảo cá nhân.
Nghiêm trọng hơn.
Việc mạo danh uy tín, thương hiệu của các đơn vị, doanh nghiệp, cơ quan nhà nước.
Cũng gây ra những ảnh hưởng.
Và tổn thất không nhỏ.
Từ 15 giờ hôm nay, mỗi lít xăng giảm hơn 700 đồng.
Các mặt hàng dầu giảm giá từ 800 đến 1.200 đồng một lít.
Theo đó, giá các mặt hàng xăng đồng loạt giảm.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 95.
Giảm 780 đồng một lít.
Về mức 22.020 đồng một lít.
Giá xăng RON 953.
Cũng giảm 780 đồng một lít.
Còn 23.030 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt giảm từ 15 giờ chiều nay.
Dầu diesel giảm 1.200 đồng.
Về mức 19.300 đồng một lít.
Dầu hỏa có mức giá mới là 19.460 đồng một lít.
Sau khi giảm 1.250 đồng một lít.
Mặt hàng dầu ma rút giảm 800 đồng.
Và có giá bán mới là 14.470 đồng một kg.
Theo chuyên gia.
Hoạt động mua bán sát nhập.
Bất động sản đã khởi động.
Và sẽ vào mùa nhộn nhịp.
Từ quý 2 năm nay.
sang đến năm hai nghìn hai mươi bốn
Nguyên nhân là do các doanh nghiệp đang có nhu cầu cao về vốn.
Và kỳ đáo hạn nợ cũng đang đến gần.
Bất động sản Việt Nam được đánh giá vẫn còn nhiều tiềm năng.
Thu hút sự quan tâm lớn của các nhà đầu tư, tổ chức nước ngoài cũng như trong nước.
Riêng với nhà đầu tư nước ngoài.
Cơ hội đón nhận nhiều dòng vốn ngoại muốn đầu tư.
Trong đó các nhà đầu tư Nhật Bản.
Là nhóm điển hình.
Mong đầu tư dài hạn.
Tính đến ngày 21 tháng 3.
Tại Hà Nội có 17 đơn vị đăng kiểm xe cơ giới đang hoạt động.
Dự kiến trong tuần này.
Sẽ có thêm 3 trung tâm đăng kiểm khác được mở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội lên 20 đơn vị.
Theo thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Sau gần 2 tháng đóng cửa.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2915D, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Chính thức được hoạt động trở lại từ ngày hôm nay.
Ngày 21 tháng 3.
Với một dây chuyển kiểm định.
Để đáp ứng nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới của người dân.
Với một dây chuyền kiểm định.
Và ba nhân sự.
Huy động với một đăng kiểm viên bậc cao từ Bắc Ninh.
Và hai đăng kiểm viên quân sự tăng cường.
Dự kiến ngày đầu, đơn vị này kiểm định được khoảng 40 xe.
Do các kiểm định viên quân sự cần thời gian để làm quen với các công đoạn.
Phần mềm trên dây chuyền kiểm định xe dân sự.
Cùng với sự hỗ trợ từ lực lượng công an, quân đội.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đang nỗ lực đẩy nhanh tháo gỡ tình trạng quá tải đăng kiểm hiện nay.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.

Tại vùng biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 150 hải lý.
Lực lượng chức năng của Hải đoàn 32 phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu TG 94456 TS.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Hà Tuấn Minh.
Sinh năm 1973, quê Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Ông Minh thừa nhận tàu đang vận chuyển khoảng 60.000 lít dầu đeo.
Được mua từ một tàu không rõ số hiệu, không xuất trình được hóa đơn giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc của số dầu trên.
Ngoài ra, các thuyền viên trên tàu đều không có đủ bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với bà Phạm Thị Minh Hường.
Do không báo cáo về việc dự kiến giao dịch hàng trăm nghìn cổ phiếu.
Bà Phạm Thị Minh Hường là người có liên quan của bà Phạm Thanh Hương.
Thành viên ban kiểm soát công ty cổ phần thương mại và khai thác khoáng sản Dương Hiếu.
Để mua 300.000 cổ phiếu DXM.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Dương Hiếu tương ứng với 3 tỷ đồng.
Tính theo mệnh giá cổ phiếu DHM vào ngày 3 tháng 8 năm 2000.
Mua 995.000 cổ phiếu DHM tương ứng với 9,95 tỷ đồng tính theo mệnh giá cổ phiếu DHM.
Trong tháng 9 năm 2022, giao dịch 1,455 triệu cổ phiếu DHM tương ứng với 14,55 tỷ đồng.
Tính theo mệnh giá cổ phiếu DSM trong tháng 10 năm 2022.
Nhưng không báo cáo công bố thông tin về việc dự kiến giao dịch.
Do đó, bà Hường bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phạt 291 triệu đồng.
Và đình chỉ giao dịch 4 tháng.
Liên quan đến nguyên nhân dẫn đến tình trạng xăng dầu khan hiếm trong năm 2022.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định không phải do hạn mức cấp tín dụng, lãi suất vay.
Hay nguồn cung ngoại tệ mà do ảnh hưởng của diễn biến bất thường từ thị trường xăng dầu thế giới.
Liên quan đến đề nghị Ngân hàng Nhà nước có chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Xăng dầu đầu mối được nâng hạn mức tín dụng, tiếp cận lãi suất ưu đãi và nguồn ngoại tệ.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định trong thời gian qua, các ngân hàng đều dành hạn mức tín dụng.
Cấp đủ cho các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu với lãi suất ưu đãi và cung cấp đủ nguồn ngoại tệ.
Để các doanh nghiệp nhập khẩu mặt hàng này.
Cụ thể, theo số liệu của 27 ngân hàng thương mại đến tháng 12 năm 2022.
Tổng hạn mức 27 ngân hàng cấp cho 34 doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu là 171.429 tỷ đồng.
Dư nợ cấp tín dụng là 75.376 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu chưa sử dụng hết hạn mức các ngân hàng thương mại cấp là 96.053 tỷ đồng.
Tương đương 56% tổng hạn mức được các ngân hàng cấp.
Trong đó, mức lãi suất cấp cho doanh nghiệp đầu mối xăng dầu thường có ưu đãi so với thị trường.
Mức cho vay ngắn hạn bằng Việt Nam đồng trong khoảng từ 5,3 đến 9% một năm.
Lãi suất cho vay trung dài hạn khoảng 9,4 đến 10,5% một năm.
Và lãi suất cho vay bằng ngoại tệ dao động từ 2,1 đến 4,5% một năm.
Nhằm thắt chặt quản lý hoạt động gian lận buôn lậu qua đường hàng không tại các sân bay.
Bộ trưởng Tài chính vừa ký quyết định lập tổ công tác liên ngành để chống buôn lậu qua đường hàng không.
Tổ công tác liên ngành này được giao 7 nhiệm vụ.
Trong đó có tiếp nhận xử lý các thông tin về buôn lậu, gian lận thương mại.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua cảng hàng không quốc tế.
Tổ cũng có quyền điều phối các đơn vị lực lượng phối hợp xử lý vụ việc.
Tình huống đột xuất phức tạp về buôn lậu hàng hóa qua đường hàng không.
Đồng thời, tổ được yêu cầu thường xuyên phối hợp với cơ quan báo chí để tuyên truyền.
Đơn vị này hoạt động theo chế độ kiêm nhiệm.
Định kỳ 3 tháng, tổ công tác họp đánh giá tình hình.
Tổ sẽ tự động giải thể khi đợt tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua cảng hàng không quốc tế kết thúc.
Động thái này được đưa ra sau khi Hải quan tp Hcm phát hiện hơn 11 kg thuốc lắc và ma túy tổng hợp.
Trong hành lý của bốn tiếp viên hàng không Việt Nam tại sân bay Tân Sơn Nhất mới đây.
Thưa quý vị, khảo sát của CS Network toàn cầu năm 2022 cho thấy 85% lãnh đạo ngành tài chính.
Nhìn thấy được sự quan trọng của ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong hành trình khai thác và trải nghiệm khách hàng.
Vốn là lĩnh vực có tỷ lệ rủi ro đáng kể, các ngân hàng, công ty chứng khoán, bảo hiểm trong nước.
Vẫn tiếp tục đầu tư cho lõi công nghệ này, xác định đây là chiến lược dài hạn.
Để tăng được chất lượng dịch vụ cũng như là để tạo thêm doanh thu.
Trải nghiệm khách hàng đề cập đến cách một doanh nghiệp tương tác với khách hàng tại mọi thời điểm.
Từ việc tiếp thị, bán hàng và dịch vụ trên mọi nền tảng.
Dù định nghĩa có vẻ vi mô, song các công cụ triển khai là dễ dàng cụ thể hóa.
Trong lĩnh vực tài chính, phần lớn hành trình trải nghiệm khách hàng hiện nay diễn ra trên nền tảng số.
Như website, mạng xã hội, các app ứng dụng.
Bởi 74% khách hàng Gen Z khảo sát năm 2022 mong muốn được tự thực hiện các dịch vụ tài chính.
Thay vì phải tiếp xúc với nhân viên.
Điều đó có nghĩa là nếu như các doanh nghiệp thực sự muốn tương tác được với khách hàng nhiều hơn.
Muốn thấu hiểu được khách hàng hơn, phải quan tâm đến câu chuyện tiếp cận các khách hàng trên kênh số.
Doanh nghiệp không chỉ quan trọng đến câu chuyện chữ số mà cần quan trọng đến câu chuyện thiết kế.
Cái trải nghiệm khách hàng phù hợp với cái bối cảnh khách hàng sử dụng dịch vụ tại thời điểm đấy.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào chatbot trong dịch vụ khách hàng đã từng được phân tích.
Với nhiều thế mạnh trong việc tiết kiệm chi phí nhân.
Tuy nhiên, dưới góc độ kinh doanh thì chiến lược ứng dụng AI trong hành trình trải nghiệm khách hàng.
Sẽ góp phần tạo doanh thu đáng kể.
Thứ nhất, khảo sát toàn cầu về trải nghiệm khách hàng năm 2022 cho thấy.
Nhà làm dịch vụ ghi nhận khách hàng sẵn sàng chi thêm tiền để nhận về sự tiện lợi khi dùng dịch vụ.
Tức tạo ra cơ hội cho các gói sản phẩm tăng cường.
Thứ hai, khảo sát của Statista trong tháng 5 năm 2022 cho thấy 94% khách hàng nhận được dịch vụ tốt.
Nhanh chóng, sẽ có tâm lý sẵn lòng trở lại để mua hàng và dùng thêm sản phẩm.
McKinsey khảo sát tiếp nối cho thấy.
Cải thiện trải nghiệm khách hàng, tăng đến 15% tỷ lệ chuyển đổi bán sản phẩm, dịch vụ. Thì thứ nhất là cái phần xét duyệt hồ sơ, phần rủi ro là nó là thế mạnh của AI. Tiếp theo là gì? Họ có rất nhiều khách hàng. Họ có và khách hàng họ khó tính. Với cái sự phát triển ngày nay thì là AI nó đi thêm một bước nữa. Ngoài cái việc phân tích thì nó hành động luôn.
Nó đem lại cái, nó có thể trò chuyện với khách hàng, nó có thể tâm sự với khách hàng, nó có thể trả lời câu hỏi của khách hàng.
Nó có thể tư vấn cho khách hàng sử dụng các sản phẩm.
Quy mô thị trường tài chính Việt Nam tính theo thông lệ quốc tế đến hết tháng 9 năm 2022.
Tương đương khoảng 295% GDP cả nước năm 2022.
Nhìn từ quy mô vừa kể có thể nhận thấy.
Lượng khách hàng tương tác mỗi ngày với tổ chức ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm là rất lớn.
Tương đương tạo ra lượng dữ liệu khổng lồ hàng ngày.
AI trí tuệ nhân tạo sẽ bước vào giai đoạn này để thu thập thông tin tạo ra kho dữ liệu lớn.
Đây là chức năng mạnh nhất của trí tuệ nhân tạo trong trải nghiệm khách hàng.
Bởi thống kê, nếu để nhân lực tổng hợp thông tin hàng ngày thủ công trong ngành tài chính.
Thì chỉ xử lý được tối đa 5% lượng công việc.
Ví dụ riêng công ty chúng tôi có 14 triệu khách hàng.
Thì cách duy nhất đảm bảo trải nghiệm là trí tuệ nhân tạo.
Với số lượng câu hỏi của hội thoại khổng lồ.
AI sẽ tổng hợp và đo lường được các thói quen.
Ví dụ như mỗi khách hàng nhắn tin hoặc gọi điện đến chatbot.
Thì thay vì tốn một nhân sự hỏi từng bước.
Thì bot AI có thể phản hồi.
Chúng tôi vừa xử lý yêu cầu vừa nhận được.
Chúng tôi đã nhận khoản thanh toán của bạn.
Bạn cần hỗ trợ gì thêm không?
Công nghệ sẽ giúp khách hàng tự động giải quyết nhu cầu tài chính của mình nhanh nhất.
CX Network toàn cầu năm 2022 đã tổng hợp và cho thấy.
Lãnh đạo công ty tài chính tin vào tương lai của trí tuệ nhân tạo.
Trong trải nghiệm khách hàng 4 năm tới.
Một cuộc khảo sát của Gartner năm 2022.
Cũng chỉ ra 81% công ty cạnh tranh chủ yếu hoặc hoàn toàn.
Bằng trải nghiệm khách hàng CX.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp cần lưu ý quan trọng trong CX.
Là tính minh bạch trong quy trình và dịch vụ.
Khi ứng dụng AI để tự động hóa tiếp xúc khách hàng.
Bởi 69% khách hàng nói rằng.
Sự trung thực và minh bạch về cách sử dụng dữ liệu cá nhân.
Là rất quan trọng để xây dựng niềm tin.
Ngày 21 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa dối khách hàng.
Vụ việc dưới đây là một thủ đoạn mới.
Người dân, doanh nghiệp cần phải đề cao cảnh giác, tránh bị thiệt hại.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Quá trình tuần tra, công an huyện Nhân Trạch phát hiện 3 xe tải.
Chở sắt phế liệu có nhiều nghi vấn nên dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện hai xe tải mang biển số 93H01872 và 19H029.
Có hàng gắn két nước tự chế bí mật, dung tích 5 mét khối một xe.
Gắn van xả nước đường kính lớn dưới gầm xe.
Tiến hành bốc hết phế liệu từ hai xe có gắn két nước xuống.
Để cân lại trọng lượng bản thân xe.
Nhằm so sánh với phiếu các đối tượng đã cân ban đầu.
Cơ quan công an phát hiện hai xe lúc này giảm xuống 10 tấn.
So với lúc ban đầu các đối tượng cần.
Thủ đoạn các đối tượng là thường vào công ty chào.
Giá bán là cao hơn so với các công ty khác để mua được hàng hóa.
Sau khi mà được các công ty báo giá trúng thầu.
Các đối tượng về móc nối chuẩn bị phương tiện xe cộ.
Dùng bằng thủ đoạn là trên xe là gắn hàn thêm két nước bí mật.
Trước khi đi cân xe để vào công ty bốc hàng.
Các đối tượng sẽ bơm nước vào để tăng khối lượng.
Trọng lượng của xe lên.
Sau khi cân xong thì.
Lén lút là lấy phiếu xong là lén lút là xả nước ra để trọng lượng xe nhẹ lại.
Khi vào công ty bốc hàng ra thì.
Để là cái khối lượng hàng hóa lên xe.
Trừ cái khối lượng xe đã cân.
Để nhằm cái chênh lệch giữa các khối lượng hàng hóa và khối lượng xe.
Để ăn bớt cái tài sản của các công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Và các công ty khác có liên quan.
Công an đã tạm giữ 6 đối tượng gồm.
Nguyễn Công Hợp, 34 tuổi, cùng.
Ngụ tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Hữu Linh, 33.
Nguyễn Hữu Long, 30 tuổi, em ruột Nguyễn Hữu Linh.
Nguyễn Hữu Thành, 39.
Nguyễn Hữu Hoàng cùng ngụ tại.
Hóa, Hoàng Văn Chiến, 23 tuổi, ngụ tỉnh Bình Dương.
Các đối tượng khai nhận.
Đầu tháng 3 năm 2023.
Công ty do Hợp làm giám đốc có trúng thầu mua sắt thép phế liệu.
Của công ty Lilama Ideco.
Khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Do phát sinh lòng tham.
Nên Hợp đã bàn bạc thỏa thuận với Hoàng.
Sử dụng các phương tiện trên.
Để hưởng trọng lượng.
Ty nó bán giá cao thì phải làm cái đó thì để bù lỗ lại cái giá của mình mua thì mới có cái lợi nhuận. Theo Hội đồng định giá tài sản.
Trong tố tụng hình sự huyện Nhân Trạch.
Giá trị số sắt phế liệu các đối tượng dùng thủ đoạn.
Gian dối như trên để chiếm đoạt là hơn

Việc công an huyện Nhân Trạch kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các đối tượng dùng thủ đoạn trên.
Đã góp phần bảo vệ tài sản của các doanh nghiệp.
Đồng thời cảnh báo, cảnh tỉnh.
Răn đe các đối tượng đã và đang có ý định.
Thực hiện các hành vi.
Tương tự trên.
Qua công tác nghiệp vụ.
Chúng tôi đã bố trí.
Mật phục và bắt quả tang.
Nhóm này là có 6 đối tượng.
Đã móc nối cùng với nhau.
Để thực hiện cái hành vi.
Và thủ đoạn như trên.
Qua công tác này.
Chúng tôi cũng có cái khuyến cáo.
Và đề nghị các công ty doanh nghiệp.
Trước khi mà mua bán.
Đấu thầu các gói thầu.
Bán các cái tài sản.
Cũng như là cái phế liệu.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Lựa chọn đối tượng khách hàng.
Tin cậy và có sự giám sát chặt chẽ.
Để tránh cái thất thoát.
Về cái tài sản.
Theo công an huyện Nhân Trạch.
Các đối tượng còn hợp thức hóa.
Trọng lượng hàng hóa tăng bất thường.
Bằng cách mượn biển số xe.
Của những xe có tải trọng lớn hơn.
Gắn vào xe của mình.
Kèm theo sổ đăng ký tải trọng.
Đăng kiểm của xe đó, xuất trình.
Cho các công ty bán phế liệu.
Khi có nghi ngờ.
Công an huyện Nhân Trạch.
Đang mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ vụ việc.
Để củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm hành vi của các đối tượng.
Theo đúng quy định pháp luật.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
và hẹn gặp lại quý vị